Đề án bàn giao gần 700 xe công và tài xế hiện có cho một doanh nghiệp quản lý của tp hcm.
Đã xác định được các cơ quan thí điểm và sẽ sớm đi vào triển khai.
Thông tin này được lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố công bố trong buổi họp tình hình kinh tế xã hội 9 tháng năm 2017 tổ chức mới đây.
Theo đó, Văn phòng Ủy ban Nhân dân, Sở Tài chính và Ban An toàn thực phẩm thành phố sẽ là ba cơ quan đầu tiên bàn giao toàn bộ số xe công và tài xế.
Về cho một doanh nghiệp nhà nước là công ty dịch vụ công ích thanh niên sung phong quản lý.
Ba cơ quan sẽ phải thuê lại xe từ công ty này tùy theo nhu cầu sử dụng.
Lượng xe công này cũng được cho thuê rộng rãi với tất cả các đơn vị bên ngoài.
Lãnh đạo tp hcm khẳng định việc cho thuê ngoài này tạo nguồn thu ngân sách hỗ trợ cho thành phố.
Chính quyền sẽ không phải nuôi xe và tài xế như trước.
Trong khi đó, xe vẫn là tài sản của thành phố.
Trong trường hợp cần thanh lý, số tiền thu về cũng nộp vào ngân sách.